Ngoài ra, dữ liệu của UKHSA còn cho thấy mức độ bảo vệ cao của mũi 3 trước nguy cơ nhập viện.
Hiệu quả ngăn ngừa nhập viện là khoảng 90% đối với mũi 3 Pfizer-BioNTech trong vòng 9 tuần sau khi tiêm.
Còn sau 10 đến 14 tuần, hiệu quả này giảm xuống 75%.
Đối với Moderna, hiệu quả ngăn ngừa nhập viện là 90 95% ở thời điểm 9 tuần sau khi tiêm liều tăng cường.
Tiến sĩ Mary Ramsey, trưởng phòng tiêm chủng tại UKHSA cho biết.
Bằng chứng đã rõ ràng, vaccine giúp bảo vệ tất cả chúng ta trước COVID-19.
Và liều tăng cường cung cấp mức độ bảo vệ cao trước nguy cơ nhập viện và tử vong cho những đối tượng dễ tổn thương nhất của xã hội.
UKSA cũng công bố phân tích về hiệu quả của vaccine chống lại dòng biến thể phụ Omicron.
Được gọi là BA.2 đang lây lan ở Anh và Đan Mạch.
Phân tích này cho thấy vaccine có mức độ bảo vệ tương tự đối với nhiễm COVID-19 có triệu chứng.
UKHSA cho biết.
Sau hai liều, hiệu quả lần lượt là 9% và 13% đối với BA.1 và BA.2.
Ở thời điểm sau tiêm hơn 25 tuần, con số này tăng lên 63% đối với BA.1 và 70% đối với BA.2.
Từ 2 tuần sau khi tiêm liều tăng cường.
Những nghiên cứu mới cũng cho thấy mức độ nghiêm trọng của các di chứng hậu COVID-19.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đa số người bệnh hồi phục hoàn toàn sau khi mắc COVID-19.
Nhưng có khoảng từ 10 đến 20% bị ảnh hưởng lâu dài.
Biểu hiện ở mức độ khác nhau từ nhẹ đến nặng, gọi là tình trạng hậu COVID-19.
Bệnh nhân sau khi mắc COVID-19 và khỏi bệnh nhưng lại gặp phải một loạt những vấn đề về sức khỏe mới.
Những vấn đề này có thể gặp phải trong khoảng 4 tuần trở lại đây.
Sau lần đầu tiên bị lây nhiễm virus SARS-CoV-2 và mắc COVID-19.
Thậm chí là có những người không có các triệu chứng COVID-19 trong nhiều ngày hoặc nhiều tuần.
Sau khi bị lây nhiễm vẫn có thể có các biểu hiện hậu covid mười chín.
Những tình trạng này có thể xuất hiện rất đa dạng.
Có thể đồng thời cùng một lúc hoặc trong khoảng thời gian khác nhau.
Tình trạng hậu COVID-19 có thể được biết đến với cái tên khác nhau như di chứng COVID.
Hội chứng COVID kéo dài, COVID-19 hậu cấp tính, tác động lâu dài của COVID hoặc là COVID mạn tính.
Một số người có thể gặp phải một số triệu chứng ngay từ khi mắc covid mười chín.
Và có thể kéo dài nhiều tuần hay nhiều tháng kể từ lần đầu tiên bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Nhưng có thể phát sinh hoặc tái phát triệu chứng ở giai đoạn hồi phục.
Không giống như một số.
Loại hội chứng hậu bệnh lý khác có xu hướng chỉ xảy ra ở những người đã bị bệnh nặng.
Hậu COVID-19 có thể xảy ra với bất kỳ ai đã bị mắc COVID-19.
Ngay cả khi bị bệnh nhẹ hoặc không triệu chứng.
Với các biểu hiện khó thở, cảm giác hụt hơi, mệt mỏi, chóng mặt.
Ảnh hưởng đến trí nhớ, khả năng tập trung tư tưởng và rối loạn giấc ngủ.
Ho kéo dài, đau ngực, thay đổi giọng nói, đau cơ, mất vị giác hoặc là rối loạn.
Cảm giác vị giác, khứu giác, đau đầu, đau cơ hay đau khớp, trầm cảm hoặc lo lắng, sốt.
Ở những người mắc tình trạng hậu COVID-19 sẽ ảnh hưởng rõ rệt tới các hoạt động trong cuộc sống.
Ảnh hưởng cả trong công việc, nội trợ và sinh hoạt hàng ngày.
Chúng ta cần chú ý tới những ảnh hưởng đa cơ quan của COVID-19.
Một số người đã từng mắc bệnh do COVID-19 nặng gặp phải các ảnh hưởng đa cơ quan.
Hoặc bệnh tự miễn dịch trong một thời gian dài.
Kèm theo các triệu chứng kéo dài nhiều tuần hoặc nhiều tháng sau khi mắc covid mười chín.
Ảnh hưởng đa cơ quan có thể tác động đến nhiều các cơ quan hệ thống trong cơ thể.
Bao gồm các chức năng tim, phổi, thận, da và não.
Khi thấy có những biểu hiện trên sau khi mắc COVID-19 nên tìm đến nhân viên y tế.
Các bác sĩ sẽ xác định tình trạng bệnh và hướng dẫn điều trị triệu chứng.
Và những chăm sóc sức khỏe cần thiết.
Hiện nay, việc điều trị tình trạng hậu COVID-19 là điều trị không đặc hiệu.
Có nghĩa là điều trị triệu chứng, chăm sóc toàn diện, phục hồi chức năng.
Chúng ta vẫn còn đang tiếp tục nghiên cứu xem.
Tại sao một số người lại mắc tình trạng này trong khi đa số không mắc.
Cơ chế bệnh sinh dẫn đến tình trạng này ra sao và cách xử trí điều trị tốt nhất cho tình trạng này.
Cách tốt nhất để ngăn ngừa các di chứng COVID-19 là phòng ngừa mắc bệnh COVID-19.
Đối với những người không có chống chỉ định tiêm phòng covid mười chín.
Hãy tiêm vaccine phòng covid mười chín ngay khi có thể.
Đây là cách tốt nhất để phòng tránh COVID-19.
Liên quan đến thông tin Hưng Yên lập chốt xét nghiệm COVID-19 tất cả người dân về quê ăn Tết.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hưng Yên khẳng định, hiện nay trên địa bàn tỉnh không có chốt chặn kiểm soát người đi lại.
Trong thông báo kết luận của Chủ tịch UBND tỉnh Hưng Yên tại cuộc họp trực tuyến toàn tỉnh.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19 nêu rõ.
Chủ tịch ubnd cấp huyện, cấp xã duy trì hoạt động hiệu quả.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch tại các khu dân cư.
Ra soát người từ tỉnh ngoài về địa phương phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tại các cơ sở xét nghiệm trên địa bàn, ubnd xã, các cơ sở y tế.
Phòng xét nghiệm tư nhân được cấp phép của Sở Y tế Hưng Yên.
Thông tin này đã gây ra nhiều ý kiến khác nhau.
Trong đó nhiều ý kiến cho rằng quy định này gây khó cho người dân về quê đón Tết.
Ông Nguyễn Duy Hưng, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hưng Yên xác nhận.
Bản thông báo kết luận cuộc họp của Chủ tịch UBND tỉnh Hưng Yên có nội dung như trên.
Song việc sử dụng từ ngữ ở văn bản có chỗ chưa chính xác hoàn toàn dẫn đến bị nhầm.
Cụ thể, Phó Chủ tịch tỉnh Hưng Yên khẳng định.
Đối với chốt trên địa bàn tỉnh hiện nay không có chốt chặn.
Kiểm soát việc đi lại gây ảnh hưởng đến giao thương.
Lưu thông như thời gian trước khi thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Từ chốt ở đây cần hiểu cho đúng là một điểm hay bàn khai báo đặt tại khu dân cư.
Được thành lập để giúp rà soát những người ở địa phương.
Nơi khác về quê và hướng dẫn khai báo y tế, thực hiện 5K.
Đồng thời xem xét nếu họ chưa xét nghiệm thì hướng dẫn làm xét nghiệm test nhanh.
Tại Ủy ban nhân dân xã, trạm y tế.
Xét nghiệm được cấp phép.
Đối với việc yêu cầu người dân về quê xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Phó Chủ tịch tỉnh Hưng Yên giải thích.
Nếu người dân đi một cung đường hai điểm đến và đã tiêm đầy đủ.
Đồng thời có xét nghiệm ở nơi đi rồi thì không vấn đề gì.
Nhưng có thể có những người đi lại bằng phương tiện khác nhau.
Và trên đó đông người hoặc có thể test ở Nha Trang, Đà Nẵng hay Hà Nội.
Xong khi về lại ghé chỗ này chỗ kia, tiếp xúc nhiều người hoặc người chưa tiêm chủng.
Những người như vậy khi về quê được hướng dẫn thực hiện test nhanh.
Để đảm bảo rằng mình không bị nhiễm bệnh.
Ông Hưng nói thêm và cho rằng.
Việc test nhanh rất đơn giản, thời gian chờ đợi chỉ vài chục phút.
Lãnh đạo tỉnh Hưng Yên khẳng định.
Thông tin cho rằng Hưng Yên không chấp nhận kết quả test ở nơi khác.
Chỉ chấp nhận việc test ở các cơ sở do Sở Y tế tỉnh cấp phép là hoàn toàn không chính xác.
Gây hiểu nhầm trong dư luận người dân.
Vị này cũng nhấn mạnh.
Việc tỉnh có những khuyến cáo yêu cầu như trên đối với người dân về quê ăn Tết.
Chỉ nhằm mục đích đảm bảo sức khỏe cho mọi người.
Và giúp bà con đón Tết được vui vẻ, an toàn.
Một lãnh đạo tỉnh ủy Hưng Yên cho biết.
Dù địa phương có số ca mắc covid mười chín được phát hiện cao trong 2 tuần gần đây.
Nằm trong top cao cả nước.
Nhưng trên địa bàn không có chốt chặn kiểm soát người phương tiện.
Tôi khẳng định Hưng Yên không có chốt nào cả.
Và nếu ai không tin có thể về kiểm chứng thực tế.
Việc đi lại ở Hưng Yên hiện nay thoải mái như ở Hà Nội và các địa phương khác.
Không có bất cứ ngăn cấm nào cả, vị này nêu.
Lãnh đạo tỉnh ủy Hưng Yên cũng cho hay sẽ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉnh lại từ ngữ trong văn bản cho đúng, phù hợp.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý về diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Chính phủ Nhật Bản đang cân nhắc rút ngắn thời gian cách ly.
Đối với những người có tiếp xúc gần với các ca nhiễm biến thể Omicron.
Từ 10 ngày hiện nay xuống còn 7 ngày.
Trước đó, Liên đoàn các tổ chức kinh tế Nhật Bản Keidanren đã nhiều lần đề nghị chính phủ.
Rút ngắn thời gian cách ly đối với những người có tiếp xúc gần với ca nhiễm biến thể Omicron.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 ở nước này liên tục phá đỉnh.
Chủ yếu là do sự lây lan của biến thể Omicron đẩy hệ thống y tế ở nhiều địa phương vào tình trạng căng thẳng.
Mới đây, Nhật Bản ghi nhận tới 78.929 ca mắc mới, cao nhất từ trước đến nay.
Trong đó riêng thủ đô Tokyo có 16.538 ca, tăng 1,9 lần so với một tuần trước đó.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp số ca mắc mới.
Ở nước này lập kỷ lục mới. Số ca tử vong vì dịch COVID-19 lên tới 67 người, cao nhất kể từ đầu năm nay.
Trong khi số bệnh nhân COVID-19 thể nặng cũng tăng thêm 67 người lên năm trăm.
Lần đầu tiên vượt ngưỡng 500 kể từ ngày 9 tháng 10 năm 2021.
Hiện nay tỷ lệ sử dụng giường dành riêng cho bệnh nhân COVID-19 ở Tokyo đã lên 44.
Tăng 1,6 so với một ngày trước đó.
Các chuyên gia y tế dự báo số ca mắc mới ở thành phố này có thể vượt ngưỡng 24.000.
Ca một ngày vào tuần tới, trong khi tỷ lệ sử dụng giường có thể vượt ngưỡng 50% trong ngày 28 tháng 1.
Chính quyền Tokyo đang cân nhắc đề nghị chính quyền trung ương xem xét ban bố tình trạng khẩn cấp.
Ở thành phố này nếu tỷ lệ sử dụng giường điều trị COVID-19 vượt ngưỡng 50%.
Còn tại Anh, việc quay trở lại trường học đang làm gia tăng tình trạng lây nhiễm Omicron ở trẻ em.
Và có thể dẫn tới một đợt tăng đột biến khác ở người lớn.
Kết quả mới nhất từ nghiên cứu RIC 1 dựa trên khoảng 100.000 xét nghiệm ngẫu nhiên trên khắp nước Anh cho thấy.
Tỷ lệ lây nhiễm ở trẻ em trong độ tuổi tiểu học là 7,8%, tỷ lệ này đang tăng lên trong khoảng thời gian nghiên cứu.
Từ ngày 5 đến 20 tháng 1. Ngược lại, tỷ lệ nhiễm bệnh ở người lớn thấp hơn nhiều và đang trên đà giảm xuống.
Với tỷ lệ người trên 75 tuổi ít có nguy cơ mắc covid mười chín nhất là 2,4.
Theo nghiên cứu, trong số 3.582 người được hỏi đã từng mắc COVID-19 trước đây hay chưa.
Hai phần ba, 64,6% cho biết đã từng bị nhiễm bệnh.
Giáo sư Chris Donnelly từ Trung tâm Hợp tác của WHO về mô hình bệnh truyền nhiễm tại Đại học Oxford.
Đồng thời là một trong những nhà nghiên cứu cho biết vẫn chưa rõ tỷ lệ lây nhiễm ở trẻ em sẽ tiếp tục tăng trong bao lâu.
Trẻ em đi học trực tiếp trở lại là nguy cơ tiềm ẩn cho những người còn lại trong gia đình.
Tuy nhiên, có rất nhiều người trưởng thành đã mắc COVID-19 và cũng có rất nhiều trường hợp đã được tiêm chủng.
Vì vậy chúng tôi thấy rằng tỷ lệ lây nhiễm cao.
Diễn ra ở trẻ em sẽ kéo theo những người có khả năng tiếp xúc với trẻ cũng có nguy cơ mắc bệnh.
Các nhà nghiên cứu cho biết trẻ em có nhiều khả năng bị nhiễm biến thể Delta hơn Omicron trước lễ Giáng sinh.
Tuy nhiên, hiện biến thể Omicron mới đã lan rộng đến tất cả các nhóm tuổi.
Theo giáo sư Donnelly, trong kỳ nghỉ lễ, người lớn làm việc ở nhà và có nhiều giao tiếp xã hội hơn.
Nhưng trẻ em thì ít hơn vì chúng không đến trường.
Đó cũng có thể là một lý do giải thích vì sao số trẻ em nhiễm bệnh.
Tăng chậm vào thời điểm này.
Đã có lo ngại rằng hệ thống xét nghiệm COVID-19 bị quá tải.
Và sau đó là sự thay đổi đối với các quy tắc kiểm tra PCR đã làm cho số liệu thống kê hàng ngày không đáng tin cậy.
Tuy nhiên, giáo sư Paul Elliott, giám đốc chương trình RIC tại Đại học Imperial College London nói rằng.
Tỷ lệ lây nhiễm trong nghiên cứu là khá chặt chẽ.
Trước sự xuất hiện của biến thể siêu lây nhiễm Omicron tại Việt Nam.
Diễn biến dịch bệnh tại nước ta sẽ phức tạp hơn trong thời gian tới.
Mặc dù cuối năm là dịp ai cũng bận rộn với những lễ.
Hội và những cuộc gặp mặt tất niên.
Nhưng trước tình hình như hiện nay, hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K là những hành động vô cùng cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Rất vui được đồng hành cùng quý vị trong những ngày cuối năm.
Và hy vọng rằng kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ của quý vị trong thời gian tới.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.